Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ cũng là ngày miền Bắc nắng nóng diện rộng.
Dưới tác động của hoàn lưu vùng thấp nóng phía Tây, cả miền Bắc ngay từ sớm trời đã có nắng mạnh.
Nền nhiệt ngoài trời cũng không còn mát mẻ nữa mà đang ở ngưỡng cao.
Giao động từ 28 đến 29 độ, trời đang khá là oi bức.
Trong ngày hôm nay, cùng với sự phát triển và mở rộng của hoàn lưu vùng thấp nóng phía Tây.
Cả miền Bắc trời sẽ xảy ra nắng nóng trên diện rộng.
Trong đó ở khu vực các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và Hòa Bình sẽ xảy ra nắng nóng gay gắt.
Với mức nhiệt cao 37 ba mươi chín độ, có nơi nóng đặc biệt gay gắt, nhiệt độ cao trên 40 độ.
Còn ở khu vực phía Đông Bắc Bộ trời cũng có nắng nóng với ngưỡng nhiệt 35 ba mươi tám độ.
Trời nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi trên 39 độ.
Dự báo tình trạng nắng nóng và nắng nóng gay gắt ở các tỉnh miền Bắc.
Sẽ còn duy trì liên tục từ nay đến khoảng ngày 30 tháng 4.
Với miền Trung, trong ngày hôm nay từ 9 giờ sáng, dọc từ Thanh Hóa trở vào đến Phú Yên đã xảy ra nắng nóng.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực này sẽ lên tới 37 bốn mươi độ.
Riêng vùng núi phía Tây dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi, nơi gió phơn tác động mạnh.
Nên nhiệt độ nhiều nơi trên mức 40 độ, trời nắng nóng gai gắt và đặc biệt gai gắt.
Ngay như khu vực Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận.
Trong ngày hôm nay cũng xuất hiện nắng nóng với ngưỡng nhiệt cao 35 ba mươi bảy độ.
Như vậy cả miền Trung trong ngày hôm nay đều xảy ra nắng nóng.
Với các tỉnh miền Nam, lúc này trời cũng đã có nắng sớm.
Nên hôm nay thì cả Tây Nguyên và Nam Bộ cũng sẽ là một ngày nắng nóng trên diện rộng.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày phổ biến từ 35 đến 38 độ.
Có nơi lên tới 39 độ, trời nắng nóng và nắng nóng gai gắt.
Trên biển, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ, vùng biển phía Bắc.
Của khu vực phía bắc của Biển Đông, gió Nam trong ngày hôm nay sẽ mạnh ở mức cấp 5.
Có lúc cấp 6, sóng biển cao trên 2 mét, biển động.
Còn ở khu vực giữa và nam của Biển Đông, trong đó có vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió yếu hơn, chủ yếu chỉ ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.

gió yếu trong ngày phổ biển bar
gió trắng trên lệch
trông xanh trên lệch
gió trắng trên máy
gió dài trên nạp
gió và gió đá trên máy